Hơn 10 triệu, phần để gửi về quê lo cho con cái học hành, nuôi bố mẹ già, phần để anh chị trang trải cho cuộc sống trên thành thị. Hiện nay vợ chồng anh Sơn đang sống tạm trong căn nhà lợp mái tôn nóng bức, giá thuê mỗi tháng khoảng gần 2 triệu đồng.
Cả căn phòng chắc được chiếc tủ lạnh là có giá trị nhất. Anh định ráng làm ở trên này có chút vốn, rồi hai vợ chồng sẽ về quê đoàn tụ cùng con cái.
Nhưng chẳng may lại xảy ra sự việc như thế, số tiền mất mát quá lớn so với khả năng kinh tế của hai vợ chồng.
Anh Sơn chia sẻ, xảy ra việc này là mất đi hơn nửa phần thu nhập rồi, chỉ còn mỗi mình vợ anh Sơn có thể đi làm trang trải cuộc sống.
Anh cho biết, kể từ ngày xảy ra vụ việc.
Hai vợ chồng anh tối nào cũng buồn rầu, bởi có lẽ làm đã không dư giả được bao nhiêu, rồi giờ còn phải đi xoay sở vay mượn thêm nữa.
Bản thân anh cũng chỉ biết gắng gượng, khuyên vợ rằng việc đã xảy ra rồi thì giờ cố gắng làm để lấy lại thôi.
Anh Sơn còn cho biết thêm, chiếc xe máy bị mất anh mua cách đây 4 năm với giá trị là hơn 50 triệu đồng.
Cộng thêm giá trị của 81 đơn hàng là 11.936.000 đồng.
Vay mượn bạn bè xung quanh cũng hy vọng đủ để mua một chiếc xe khác tiếp tục kế sinh nhai.
Từ hôm xảy ra sự việc đến nay, ngoài thời gian đi phụ vợ giao hàng, anh Sơn chỉ quanh quẩn ở trong nhà.
Lúc nào cũng day dứt vì sự chủ quan của bản thân.
Anh Sơn cho biết bản thân không nghĩ là vì một lúc lơ là mà làm mất đi cả chén cơm của gia đình.
Anh dự định tháng này phải xin chủ nhà khất tiền chồng qua 2 tháng luôn.
Rồi mượn thêm thì mới đủ tiền để gửi về cho con học hành dưới quê.
Chỉ còn vài hôm nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Anh Sơn cùng với vợ vốn dự định sẽ về quê thăm con gái.
Bố mẹ, nhưng tình hình này chắc sẽ không về được nữa.
Thậm chí anh còn giấu người thân chuyện mất tài sản vì không muốn họ thêm lo lắng.
Anh nghẹn ngào nói, ông bà ngoại ở dưới quê tuổi cao rồi.
Anh và vợ cũng không muốn ông bà lo lắng thêm rồi lại sinh bệnh.
Tính lễ về thăm gia đình mà chắc phải nói dối là ở lại cày lễ thêm để trả nợ thôi.
Mong muốn hiện tại của hai vợ chồng anh chỉ hy vọng vay mượn đủ tiền để mua xe.
Rồi tiếp tục đi làm chứ không mong đợi gì nhiều.
Liên quan đến vụ việc nói trên, nhiều cư dân mạng đã bày tỏ thắc mắc rằng.
Nếu tội phạm chưa bị bắt cùng tăng vật thì ai sẽ là người chịu trách nhiệm bồi thường số hàng hóa bị mất?
Trả lời cho câu hỏi này, luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình.
Cho hay để đảm bảo kịp thời quyền lợi của khách hàng trong trường hợp này.
Công ty mà nam shipper bị mất cả xe lẫn hàng sẽ có trách nhiệm bồi thường thiệt hại đối với 80 đơn hàng bị mất.
Bởi điều 597 Bộ luật dân sự 2015.
Quy định về bồi thường thiệt hại.
Cho người của pháp nhân gây ra, nêu rõ pháp nhân phải bồi thường thiệt hại do người của mình gây ra.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ được pháp nhân giao.
Nếu pháp nhân đã bồi thường thiệt hại thì quyền yêu cầu người có lỗi.
Trong việc gây thiệt hại phải hoàn trả một khoản tiền theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, theo nguyên tắc bồi thường thiệt hại nêu trên thì việc bồi thường thiệt hại phải căn cứ vào nhiều yếu tố.
Nhưng phải đảm bảo nguyên tắc bồi thường kịp thời theo quy định tại khoản 1.
Điều 585 Bộ luật Dân sự 2015.
Ngoài ra, các bên có thể thỏa thuận về mức bồi thường, hình thức bồi thường bằng tiền.
Bằng hiện vật hoặc thực hiện một công việc, phương thức bồi thường một lần hoặc nhiều lần.
Trừ trường hợp pháp luật có quy định khác.
Mặt khác, khi người của pháp nhân gây thiệt hại trong khi thực hiện nhiệm vụ được pháp nhân giao.
Thì dù người đó có lỗi hay không có lỗi, pháp nhân vẫn phải bồi thường thiệt hại cho người bị thiệt hại.
Bởi nếu buộc người của pháp nhân bồi thường trực tiếp cho người bị thiệt hại.
Sẽ không đảm bảo nguyên tắc bồi thường kịp thời ngay khi thiệt hại xảy ra. Như vậy, để đảm bảo kịp.
Quyền lợi của khách hàng trong trường hợp này, công ty mà nam shipper bị mất cả xe lẫn hàng.
Sẽ có trách nhiệm bồi thường thiệt hại đối với 80 đơn hàng bị mất.
Bên cạnh đó, khi làm công việc shipper thì người này phải biết rằng trách nhiệm của mình.
Là phải đảm bảo giữ gìn hàng hóa mà công ty đã giao và đảm bảo việc giao hàng hóa đến tay khách hàng.
Việc mất hàng hóa là một trong những rủi ro mà nam shipper này phải nhận biết được.
Khi để xe máy cùng hàng hóa bên ngoài nên đây sẽ không được xem là sự kiện xảy ra khách quan.
Không thể lường trước được để loại trừ trách nhiệm.
Do đó, theo quy định tại Điều 597 Bộ Luật Dân sự 2015 và khoản 2 Điều 129 Bộ Luật Lao động 2015.
Quy định về trách nhiệm bồi thường thiệt hại đối với người lao động khi làm mất tài sản.
Do người sử dụng lao động giao, nam shipper có trách nhiệm phải bồi thường thiệt hại một phần.
Hoặc toàn bộ theo thời giá thị trường hoặc nội quy lao động của công ty.
Trường hợp có hợp đồng trách nhiệm thì phải bồi thường theo hợp đồng trách nhiệm.
cũng tại quy định tại điều một trăm ba mươi bộ luật dân sự hai nghìn mười năm
Bộ luật Lao động năm 2019 về xử lý bồi thường thiệt hại.
Thì việc công ty xem xét quyết định mức bồi thường thiệt hại phải căn cứ vào lỗi.
Mức độ thiệt hại thực tế và hoàn cảnh thực tế gia đình, nhân thân và tài sản của người lao động.
Để đưa ra mức bồi thường hợp lý.
Luật sư Hùng cho biết thêm vụ việc trên đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Và cho biết nghề giao hàng ngoài áp lực thời gian cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Để phòng ngừa rủi ro khi hành nghề, các shipper cần thường xuyên cập nhật tình hình an ninh trật tự.
Đọc báo để biết những thủ đoạn phạm tội nào đang xảy ra trong đời sống.
Từ đó có ý thức cảnh giác, nhận thức được những rủi ro nghề nghiệp có thể sẽ phải đối mặt.
Và chuẩn bị sẵn sàng về mặt tâm lý và nghĩ cách ứng phó nếu chẳng may sự cố xảy ra.
Trước đó vào cuối năm 2023, tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cũng xảy ra vụ việc tương tự.
Một nam shipper trong khi dừng xe vào nhà khách để lấy đồ đi giao cũng bị một tên trộm cướp xe phóng đi mất.
Đến khi phát giác vụ việc.
Nam shipper vừa hô hoán, vừa đuổi theo nhưng cũng đã quá muộn.
Theo đó, ngày 30 tháng 11 năm 2023, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh nam shipper bị kẻ gian lấy trộm xe máy.
Cùng nhiều đơn hàng trên xe khiến cho nhiều người bức xúc.
Qua tìm hiểu, vụ việc xảy ra vào khoảng 13 h 40 phút ngày 29 tháng 11.
Tại đường Phạm Văn Trèo, thị trấn Củ Chi, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Nạn nhân trong clip là anh MVP, 36 tuổi, ngụ huyện Củ Chi, nhân viên giao hàng.
Chiều cùng ngày anh P đến nhận hàng của khách.
Tại đường Phạm Văn Trèo, thị trấn Củ Chi. Sau khi đi vào nhà khách lấy hàng, anh P không rút chìa khóa.
Một lát sau có người lạ lên xe anh P rồi phóng đi.
Nạn nhân vừa chi hô vừa chạy bộ đuổi theo nhưng bất lực.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Anh P cũng lên cơ quan công an trình báo ngay sau đó.
Chia sẻ sau khi vụ việc xảy ra, nam shipper cho biết anh từ miền Bắc vào Nam lập nghiệp đã được hơn chục năm.
Làm công nhân nhưng do cuộc sống đưa đẩy, anh đổi sang làm shipper giao hàng.
Cho một sàn thương mại điện tử đến thời điểm hiện tại đã được 2 năm.
Mỗi tháng thu nhập khoảng 8 đến 12 triệu đồng, vừa đủ nuôi sống gia đình cùng vợ và người con 7 tuổi.
Được gia đình thương cùng với sự cố gắng của bản thân, anh P cũng sớm có được căn nhà nhỏ tại xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Hàng ngày anh P đi giao hàng cho khách, công việc cũng suôn sẻ, được nhiều người dân địa phương thương mến cho đến khi vụ việc xảy ra.
Nam shipper chia sẻ, giỏ hàng trên xe có 34 đơn hàng trị giá khoảng 7 mười triệu đồng.
Chiếc xe bị mất tôi mua năm 2009.
Với giá khoảng hơn 20 triệu đồng. Giờ anh chỉ mong sớm qua mọi việc, tìm lại được xe máy, nếu không sẽ vay mượn mua chiếc xe mới còn làm việc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Củ Chi đã nhanh chóng xác minh, bắt giữ nghi phạm Nguyễn Minh Tuấn.
sinh năm 1984, ngụ huyện Củ Chi để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hy vọng rằng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, nam shipper bị cướp xe cùng 80 đơn hàng sẽ sớm tìm lại được tài sản.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.